Phú Thọ 1.070, Bắc Giang 874, Nghệ An 853, Quảng Ninh 824, Yên Bái 807, Vĩnh Phúc 672, Tuyên Quang 631, Thành phố Hồ Chí Minh 603, Thái Bình 593, Đắk Lắk 565, Thái Nguyên 512, Bắc Cạn 503, Lào Cai 479, Hải Dương 437, Quảng Bình 434, Gia Lai 393, Điện Biên 382, Bình Phước 356, Lạng Sơn 351, Cao Bằng.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Bắc Ninh giảm 208, Hải Dương giảm 173, Vĩnh Phúc giảm 140.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Điện Biên cộng 176, Bình Phước cộng 146, Hà Giang cộng 89.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 22.925 ca một ngày.
Tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.417.887 ca nhiễm, đứng thứ 12 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 110 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 105.358 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10 410 140 ca.
Trong đó có 8 928 557 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Hà Nội 1 532 405, Thành phố Hồ Chí Minh 606 199, Nghệ An 475 228, Bình Dương 382 552, Bắc Giang.
Tình hình điều trị covid mười chín.
Số bệnh nhân khỏi bệnh, bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 68.330 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi 8 931 374 ca.
Số bệnh nhân đang thở oxy là 1.191 ca.
Số bệnh nhân tử vong. Từ 17 h 30 ngày 15 tháng 4 đến 17 h 30 ngày 16 tháng 4, ghi nhận 10 ca tử vong tại Đắk Lắk 2.
Bến Tre 1, Bình Định 1, Cần Thơ 1, Đồng Nai 1.
Lạng Sơn 1, Phú Thọ 1, Sóc Trăng 1, Vĩnh Long 1.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 20 ca.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 42.934 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm.
Thưa quý vị, người ta thường ví tắc đường như một đặc sản của những thành phố lớn.
Đặc biệt là Hà Nội.
Tuy nhiên, thời gian trở lại đây, tình hình giao thông tại các trục đường tuyến phố ở thủ đô Hà Nội tăng cao đột biến so với thời gian dài thích ứng.
Với dịch Covid-19, số điểm thường xuyên xảy ra ùn tắc ngày càng tăng lên, đặc biệt có nơi xảy ra ách tắc nghiêm trọng, kéo dài.
Khiến cho người dân kêu trời khi di chuyển qua. Vì sao tình trạng này lại xảy ra thường xuyên vài ngày trở lại đây?
Liên quan đến vấn đề này, lãnh đạo Phòng Cảnh sát Giao thông Hà Nội, Công an thành phố Hà Nội cho rằng.
Có nhiều nguyên nhân để lý giải về mật độ giao thông tăng cao đột biến trong thời gian trở lại đây, khiến giao thông thường xuyên xảy ra ùn tắc, nhất là vào giờ cao điểm.
Lãnh đạo Phòng Cảnh sát Giao thông Hà Nội chia sẻ, đầu tiên phải nhắc đến là tình hình dịch COVID-19 ở thủ đô và các địa phương trên cả nước dần được kiểm soát hoàn toàn.
Các hoạt động phát triển kinh tế xã hội được khôi phục trở lại.
Khiến lượng người đổ ra đường đi lao động sản xuất sẽ tăng cao hơn nhiều so với khi dịch còn phức tạp.
Tiếp đến là hàng triệu học sinh các cấp, bậc học và sinh viên ở thủ đô quay trở lại trường.
Kèm theo người đưa đón làm tăng áp lực giao thông vô cùng lớn tại các tuyến phố.
Cùng với đó, các hoạt động du lịch được mở cửa trên cả nước.
Lượng khách du lịch và người lao động hoạt động trong các ngành dịch vụ đi kèm quay trở lại thủ đô.
Khiến lượng người cũng tăng cao hơn rất nhiều so với tình hình du lịch bị đóng băng trước đó.
Bên cạnh đó, khi mọi hoạt động xã hội trở lại bình thường.
thì các công trình giao thông được đẩy nhanh tiến độ.
Văn hóa tham gia giao thông của một bộ phận người dân vẫn còn quá tùy tiện và thiếu tự giác.
Thậm chí nhờn luật, cố tình vi phạm dẫn đến ủn tắc, tai nạn giao thông như đỗ xe sai luật.
Đi lấn làn, vượt đèn đỏ, đi ngược chiều đang dần trở thành chuyện thường nhật ở Hà Nội.
Hạ tầng giao thông ở Hà Nội hiện tại chưa đáp ứng kịp nhu cầu thực tế.
Cũng là nguyên nhân dẫn tới ùn tắc giao thông ở Hà Nội trong thời gian trở lại đây.
Ngoài ra, theo các chuyên gia giao thông, một trong những nguyên nhân khác là do quy hoạch kiến trúc xây dựng bất cập.
Thậm chí yếu kém, các trường điểm trường chuyên mở tràn lan và các trường tư thục nhận học sinh.
Không phụ thuộc vào nơi cư trú, dẫn đến tình trạng nhiều em đi học chéo cánh từ quận nọ sang quận kia.
Từ cuối lên đầu thành phố, khiến gia tăng mật độ, lưu lượng giao thông.
Để giải quyết vấn đề này, lãnh đạo Phòng Cảnh sát Giao thông Hà Nội cho biết.
Đơn vị này đang phối hợp với các đơn vị có liên quan giả soát, đánh giá nguyên nhân để đưa ra các phương án cho phù hợp.
Thưa quý vị, đi cùng với những tín hiệu tích cực của đại dịch tại Hà Nội.
Cuộc sống của người dân dần dần trở về với nhịp sinh hoạt bình thường.
Do đó, tình trạng tắc đường trở nên nghiêm trọng hơn sau khi nới lỏng nhiều biện pháp phòng dịch là không tránh khỏi.
Để hạn chế tối đa những điểm ùn tắc, chúng ta cần bình tĩnh di chuyển, không lấn làn, vượt đèn đỏ.
Hay những hành động khiến tình trạng tắc nghẽn thêm trầm trọng.
Xin được chuyển sang một số tin tức thời tiết đáng lưu ý.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, ngày 16 tháng 4, không khí lạnh tiếp tục di chuyển xuống phía Nam.
Gây ảnh hưởng đến khu vực Bắc Bộ. Đặc biệt, nhiệt độ ở khu vực này được dự báo sẽ xuống mức 16 cho tới 19 độ C.
Khả năng người dân miền Bắc lại được mặc áo ấm giữa hè.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, ngày 16 tháng 4, một bộ phận không khí lạnh đã tiến gần đến biên giới nước ta.
Dự báo trong sáng ngày hôm nay, bộ phận không khí lạnh sẽ ảnh hưởng đến vùng núi Bắc Bộ.
Khoảng đêm 17 tháng 4 đến ngày 18 tháng 4, không khí lạnh được tăng cường mạnh hơn.
Ảnh hưởng đến các nơi khác ở phía Đông Bắc Bộ.
Sau đó ảnh hưởng đến phía Tây Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ và một số nơi ở Trung Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với hội tụ gió trên mực 1.500 m.
Nên từ nay đến ngày 18 tháng 4, ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa rào và rông.
cục bộ có mưa vừa mưa to.
Riêng khu vực vùng núi và Trung du Bắc Bộ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại các tỉnh miền núi và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Ở Bắc Bộ từ ngày 17 đến 19 tháng 4, trời chuyển rét với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 16 đến 19 độ.
Vùng núi từ 13 đến 16 độ.
Ở Bắc Trung Bộ, từ đêm 17 đến 19 tháng 4, trời chuyển lạnh với nhiệt độ thấp nhất từ 18 đến 20 độ.
Trên đất liền phía Đông Bắc Bộ, gió chuyển hướng Đông Bắc cấp 2, cấp 3.
Phía Bắc Vịnh Bắc Bộ gió chuyển hướng Đông Bắc mạnh cấp 5, giật cấp 6, cấp 7.
Sóng biển cao từ 1,5 đến 2,5 mét.
Khu vực Bắc Biển Đông, gió chuyển hướng Đông Bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Biển động, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét.
Từ đêm 17 tháng 4, trên đất liền Bắc Bộ gió tăng lên cấp 3, vùng ven biển cấp 3, cấp 4.
Vịnh Bắc Bộ và khu vực Bắc Biển Đông, gió Đông Bắc mạnh dần lên cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Biển động, sóng biển cao từ 2 đến 3,5 mét.
Khu vực Hà Nội từ gần sáng sớm hôm nay đến ngày 18 tháng 4 có mưa rào và dông, cục bộ có mưa to.
Từ ngày 17 đến 19 tháng 4 trời chuyển rét với nhiệt độ thấp nhất phổ biến 17 đến 19 độ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Trước những thay đổi được dự báo, người dân tại các khu vực có những chuyển biến về thời tiết.
Cần chuẩn bị áo ấm, ô dù hoặc điều chỉnh lại kế hoạch cá nhân một cách hợp lý nhất.
Tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ đang là đề tài nóng trên cả nước.
Trong những ngày gần đây, theo đánh giá của Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh, trong buổi sáng của ngày đầu tiên.
Tại thành phố Hồ Chí Minh chính thức triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 cho tới dưới 12 tuổi.
Tất cả các điểm tiêm đều ổn định, đảm bảo quy định về phòng chống dịch và an toàn trong tiêm chủng.
Tuy vậy, ngoài các địa phương triển khai tiêm như kế hoạch, một số quận huyện chưa tiêm do công tác chuẩn bị.
Một đại diện Sở Y tế cho biết do chưa chuẩn bị kịp nên huyện Hóc Môn, huyện Nhà Bè.
Và thành phố Thủ Đức chưa tổ chức tiêm vaccine cho trẻ trong ngày 16 tháng 4.
Sở Y tế tp hcm không ép các quận huyện về thời gian, mà quan trọng nhất là phải đảm bảo an toàn cho trẻ.
Theo kế hoạch của Sở Y tế tp hcm, đến ngày 18 tháng 4, tất cả quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Sẽ đồng loạt tổ chức tiêm vaccine cho trẻ theo nguyên tắc tiêm theo lứa tuổi giảm dần.
và tùy theo tiến độ cung ứng vaccine của Bộ Y tế.
Trẻ lứa tuổi này sẽ được tiêm hai mũi vaccine, trong đó mũi 1 bắt đầu tiêm từ 16 đến 30 tháng 4.
Còn với mũi 2, dự kiến tiêm cho trẻ trong vòng 14 ngày, khoảng cách giữa hai mũi tiêm theo hướng dẫn của nhà sản xuất.
Loại vaccine sử dụng cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi là Pfizer và Moderna.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm, phụ huynh đồng thuận cho con em tiêm vaccine đạt tỷ lệ rất cao.
Đối với khối lớp 6 hơn 80% và giảm dần theo lứa tuổi học sinh.
Có thể thấy, bên cạnh những hạn chế tại một số điểm tiêm, kế hoạch tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đang được triển khai một cách ổn định.
Đảm bảo an toàn cho trẻ nhỏ.
Tiếp tục cập nhật kế hoạch tiêm vaccine tại các địa phương.
Với số liều vaccine phòng COVID-19 do Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương chuyển về đợt này là 15.200 liều.
Sở Y tế Hải Phòng sẽ tiêm thí điểm trước cho học sinh khối lớp 6 một số trường.
Phó Giám đốc Sở Y tế Hải Phòng Phan Huy Thục vừa cho biết Hải Phòng được Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Bộ Y tế ban hành quyết định phân bổ 921.600 liều vaccine Moderna.
ml phòng COVID-19 do chính phủ Úc viện trợ.
Tuy nhiên tại đợt 1 chỉ có 15.200 liều vaccine Moderna về trước.
Với số liều ít này, ngành y tế thành phố sẽ tiêm triển khai thí điểm cho 3 trường trên địa bàn.
Và học sinh khối 6 sẽ tiêm trước.
Để thực hiện tốt chiến dịch tiêm phòng vaccine cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Ngày 15 tháng 4, Sở Y tế ban hành văn bản gửi các cơ quan đơn vị liên quan đề nghị phối hợp triển khai.
Cụ thể, Sở Y tế đề nghị Sở Giáo dục và Đào tạo phối hợp với các phòng giáo dục và đào tạo quận huyện.
Chủ động gửi phiếu thu thập thông tin, phiếu đồng ý tham gia tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Cho phụ huynh các trẻ từ 5 đến dưới mười hai tuổi đang theo học tại trường gửi về trước ngày 20 tháng 4 năm 2022.
Sở cũng đề nghị công an thành phố chỉ đạo công an xã phường thị trấn cấp xã.
Phối hợp với trạm y tế xã phường thị trấn trong việc xác minh đối chiếu thông tin.
Lập danh sách, cung cấp mã số định danh cá nhân của trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi. Đối với.
Trẻ trong độ tuổi tiêm đợt này nếu không đi học.
Chính quyền quận huyện sẽ xác minh thông tin trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Lập danh sách gửi về trung tâm y tế quận huyện.
Từ đó, trung tâm y tế quận huyện sẽ phân bổ danh sách với các trạm y tế xã phường thị trấn.
Để thực hiện tiêm chủng COVID-19, thời gian hoàn thành trước ngày 22 tháng 4 năm 2022.
Để chuẩn bị tốt cho công tác này, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố sẽ tổ chức tập huấn tiêm chủng.
Và chuyên môn kỹ thuật cho lực lượng tiêm chủng cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi trước ngày 22 tháng 4 năm 2022.
Tổng hợp số lượng trẻ em từ 5 đến 11 tuổi đủ điều kiện tiêm chủng vaccine phòng covid mười.
Trong tháng 4, tháng 5, báo cáo Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương để dự trù vaccine.
Dự kiến sau ngày 20 tháng 4, Hải Phòng sẽ bước vào đợt tiêm chủng COVID-19 đầu tiên.
Dành cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi tại ba trường theo hình thức cuốn chiếu.
Từ khối lớp 6 trở xuống và khối mầm non tiêm cuối cùng.
Xin được chuyển sang một số tin tức COVID-19 đáng chú ý trên thế giới.
Biến thể Omicron đã trở thành nguyên nhân của những làn sóng lây nhiễm liên tục.
Được ghi nhận trong suốt thời gian vừa qua.
Hiện nay Italy cũng không nằm ngoài phạm vi càn quét của biến thể này.
Khi 100% số ca mắc ghi nhận tại đây đều do Omicron.
Mới đây, Bộ Y tế và Viện Y tế Quốc gia Italia ISS cho biết.
Biến thể Omicron của virus SARS-CoV-2 hiện chiếm 100% các ca mắc mới COVID-19 tại nước này.
Trong đó dòng phụ BA.2 chiếm đa số.
Số liệu này được đưa ra sau khi Bộ Y tế Italia và ISS thực hiện cuộc khảo sát nhanh.
Với các phòng thí nghiệm vùng và quỹ Fondation Bruno Kessler.
Tình trạng lây lan COVID-19 đang giảm dần tại nước này.
Với số ca mắc mới trong tuần từ ngày 6 đến 12 tháng 4 giảm 6,5% so với tuần trước đó.
Số ca tử vong liên quan COVID-19 cũng giảm 11,4%.
Trong khi số bệnh nhân COVID-19 phải cấp cứu giảm 1,7%.
Và số người phải nhập viện giảm 4.
Các số liệu cho thấy.
Đại dịch COVID-19 trong giai đoạn giảm ổn định tại Italia.
Tuy nhiên, mức độ lây lan còn cao với khoảng 60.000 ca mắc mới mỗi ngày.
và khoảng 1,2 triệu người dương tính với virus SARS-CoV-2.
Để phòng ngừa dịch bệnh, người dân cần tránh tụ tập đông người.
Và sử dụng khẩu trang khi trong không gian kín.
Còn tại Hàn Quốc, ngay sau khi ghi nhận tín hiệu giảm số ca mắc.
Nước này đã triển khai ngay lập tức một kế hoạch hậu Omicron.
Theo đó, chính phủ Hàn Quốc đã quyết định dỡ bỏ hoàn toàn các biện pháp.
Giãn cách phòng dịch COVID-19 từ ngày 18 tháng 4.
Và hạ cấp độ nguy hiểm của dịch bệnh từ tuần cuối của tháng 4 này.
Với lộ trình trên, người dân xứ sở Kim Chi sẽ chính thức quay trở lại.
Với cuộc sống thường nhật, kết thúc 757 ngày khó khăn.
Khi phải thực hiện các biện pháp giãn cách để phòng chống đại dịch COVID-19.
Theo kế hoạch mới, kể từ 18 tháng 4, các hạn chế đang áp đặt hiện nay.
Như giới hạn giờ kinh doanh của các nhà hàng, quán cà phê đến 24 giờ đêm.
Tụ tập riêng tư tối đa 10 người, sự kiện tập trung tôn giáo tối đa 299 người.
Quy định sử dụng tối đa 70% công suất các địa điểm biểu diễn sẽ được bãi bỏ.
Việc ăn uống tại các cơ sở công cộng như rạp chiếu phim, phòng biểu diễn v.v.
Được phép bắt đầu từ 25 tháng 4.
Chính phủ Hàn Quốc giữ nguyên quy định về việc bắt buộc đeo khẩu trang.
Và cho biết sẽ xem xét lại tình hình để đưa ra quyết định sau 2 tuần triển khai quy định mới.
Lộ trình trở lại cuộc sống thường nhật mới cũng bao gồm việc hạ mức độ nguy hiểm.
Của dịch covid mười chín từ cấp độ 1 xuống cấp độ 2 trong hệ thống quản lý 4 cấp.
Việc hạ cấp độ dịch bệnh sẽ dẫn đến thay đổi toàn diện hệ thống quản lý.
Và đối phó với dịch bệnh, cho phép quản lý COVID-19 như đối với những bệnh.
Truyền nhiễm cấp 2 gồm lao, sởi, tả hoặc thủy đậu.
Cơ quan chức năng sẽ ngừng việc theo dõi và báo cáo số ca nhiễm mới.
Bệnh nhân mắc COVID-19 sẽ được điều trị tại các phòng khám và bệnh viện địa phương.
Người bệnh sẽ không phải cách ly và báo cáo với chính quyền.
Chi phí khám chữa bệnh sẽ do cơ quan bảo hiểm và cá nhân tự chi trả.
Thay vì nhà nước hỗ trợ miễn phí như từ trước đến nay.
Hệ thống y tế của quốc gia sẽ dần khôi phục hoạt động bình thường.
Sau thời gian dài quá tải và thiệt hại nặng do bùng phát COVID-19.
Kế hoạch hậu Omicron được chính phủ Hàn Quốc đưa ra khi nước này chứng kiến.
Sự sụt giảm rõ rệt về số ca mắc COVID-19 theo ngày sau khi đạt đỉnh.
Hơn 620.000 vào giữa tháng 3 vừa qua.
Trong 2 tuần đầu tháng 4, số ca nhiễm theo ngày liên tục giảm.
Và xuống mức thấp nhất dưới 100.000 ca.
Các quan chức y tế dự đoán số ca nhiễm mới sẽ giao động.
Trong khoảng 50.000 đến 100.000 ca trong một thời gian dài tiếp theo.
Thưa quý vị, liên tiếp ghi nhận số ca mắc mới giảm từng ngày.
Cả nước đang dần lấy lại nhịp sống vốn có sau làn sóng Covid-19 căng thẳng.
Không thể phủ nhận chúng ta đã trải qua những ngày rất khó khăn.
Để vượt qua đại dịch và dần kiểm soát được dịch bệnh như hiện nay.
Do đó, việc duy trì những biện pháp phòng chống dịch bệnh phù hợp.
Vẫn rất quan trọng để hạn chế nguy cơ bùng phát trước khi xuất hiện những biến chủng mới.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.